Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Giang đã long trọng tổ chức lễ khai mạc Đại hội đại biểu các dân tộc thiểu số tỉnh Bắc Giang lần thứ hai năm 2019.
Dự và chỉ đạo đại hội có các đồng chí Hà Ngọc Chiến, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ tịch Hội đồng Dân tộc của Quốc hội, Điểu Cơ Rế, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Dân vận Trung ương.
Phát biểu tại đại hội, đồng chí Hà Ngọc Chiến ghi nhận, biểu dương sự nỗ lực của các cấp, các ngành, nhân dân các dân tộc tỉnh Bắc Giang.
Đồng chí đánh giá cao cách làm riêng, sáng tạo, hiệu quả của tỉnh Bắc Giang trong thực hiện công tác dân tộc.
Đồng chí đề nghị tỉnh Bắc Giang cần tiếp tục thực hiện các giải pháp phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số, đẩy mạnh tuyên truyền, nâng cao ý thức đồng bào trong phát huy nội lực, ý thức tự lực tự cường, vươn lên thoát nghèo.